Nếu thắng, người chơi sẽ tự liên hệ với đại lý được niêm yết ở game để nhận tiền.
Vẫn theo lời khai của Thành, toàn bộ số tiền thu lời được bản thân đối tượng đầu tư hết vào mua siêu xe.
Điển hình, chiếc xe Mercedes-Benz AMG G63 có giá khoảng 12 tỷ dưới hình thức trả góp và Thành đã trả được 90% giá trị của xe.
Đối tượng này cũng cho biết bản thân đã có vợ và con nhỏ, song họ không hề biết đến việc Thành quản lý đường dây đánh bạc qua mạng cực khủng này.
Theo một số thông tin, trong số 13 chiếc xe bị thu giữ, có chiếc Porsche do Thành mua cách đây vài tháng để tặng vợ, từng gây xôn xao trên mạng xã hội.
Được biết, không chỉ riêng Thành mà nhiều đối tượng khác trong đường dây có tuổi đời còn khá trẻ nhưng đã sở hữu những chiếc xe hạng sang như Porsche, Mercedes.